Cũng trong ngày hôm nay, Thượng viện Colombia thông qua thỏa thuận hòa bình mới giữa chính phủ và nhóm lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Đây là bước đi đầu tiên hướng đến việc phê chuẩn thỏa thuận có thể giúp chấm dứt xung đột kéo dài nhiều thập kỷ qua tại quốc gia này.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos cho rằng mặc dù được Thượng viện thông qua, nhưng thỏa thuận vẫn có nguy cơ bị người dân bác bỏ trong một cuộc trưng cầu ý dân khác.
Vì thế ông đã quyết định đệ trình lên Quốc hội.
Tuy nhiên, kế hoạch của ông Santos cũng vấp phải sự chỉ trích từ lực lượng đối lập cho rằng bất cứ thỏa thuận nào cũng cần phải được thông qua trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Mặc dù vậy, đa số người dân Colombia vẫn tỏ ra lạc quan về tương lai của văn bản mới này.